Ngày 17 tháng 4, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã phối hợp với Sở Ngoại vụ tỉnh.
Tổ chức lễ bàn giao một thuyền viên quốc tịch Philippines bị nạn trên biển cho Tổng lãnh sự quán Philippines tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 10 giờ ngày 23 tháng 2, tàu cá do ông Đào Văn Quỳnh làm thuyền trưởng đã phát hiện và cứu vớt một người đang trôi giạt trên biển.
Và bàn giao nạn nhân cho Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chăm sóc y tế.
Đến ngày 16 tháng 4, sức khỏe của thuyền viên đã ổn định và được bàn giao cho Tổng lãnh sự quán Philippines.
Tại lễ bàn giao, đại diện Tổng lãnh sự quán Philippines thay mặt cho Đại sứ quán Philippines gửi lời cảm ơn chân thành.
Đến chính quyền tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và bộ đội biên phòng tỉnh đã chăm sóc và giúp đỡ thuyền viên trong những ngày ở Việt Nam.